Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, Quốc hội thảo luận tại hội trường về luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Chiều nay, cho ý kiến đối với luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước, đã có nhiều nội dung chưa nhận được sự nhất trí cao của các đại biểu, trong đó có quy định chức năng giám định tư pháp của kiểm toán.
Bộ Tài chính cũng đã ban hành thông tư số 138 ngày 9 tháng 10 năm 2013 để hướng dẫn về giám định tư pháp trong lĩnh vực tài chính.
Quy định việc giám định tư pháp về tài chính công, tài sản công trong các vụ án tham nhũng là một bộ phận của giám định tư pháp trong lĩnh vực tài chính.
Do vậy, tổ chức giám định tư pháp vụ việc trong lĩnh vực tài chính đáp ứng đủ điều kiện luật định có thể thực hiện.
được việc giám định này
Được việc giám định này mà không cần phải giao cho kiểm toán nhà nước.
Dự thảo luật mở rộng quyền hạn kiểm toán nhà nước nhưng chưa bám sát theo tinh thần nghị quyết 18 của Hội nghị Trung ương 6 lần thứ 12.
Về một số vấn đề tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực và hiệu quả.
Và chưa bảo đảm sự thống nhất hệ thống pháp luật.
Ở đây, dự thảo luật sửa đổi bổ sung lần này có những nội dung dẫn đến sự chồng chéo, trùng lắp về chức năng, nhiệm vụ quyền hạn của kiểm toán nhà nước.
Ở một số cơ quan tổ chức khác như thanh tra chuyên ngành, tài chính, thanh tra chính phủ.
Liên quan đến quy định thẩm quyền xác minh để làm rõ, xử lý các vụ việc có dấu hiệu tham nhũng được phát hiện trong quá trình kiểm toán của Kiểm toán Nhà nước.
Các đại biểu cho rằng quy định như dự thảo luật là chưa phù hợp.
Phải nói rằng kiểm toán là một cơ quan thực hiện xác minh kiểm tra nên tổng kiểm toán không nên tự quy định cho mình.
Về các biện pháp xác minh mà phải thực hiện các biện pháp do pháp luật quy định.
Mà pháp luật quy định ở đây là các cơ quan tiến hành tố tụng.
Như là luật pháp luật điều tra, pháp luật tố tụng.
Do đó, chúng tôi tha thiết đề nghị không nên bổ sung khoản 2A và khoản 6 về quyền hạn của kiểm toán nhà nước.
Tại khoản 6A điều 11 bổ sung quy định quyền hạn của kiểm toán nhà nước được xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực kiểm toán nhà nước.
Tôi cũng băn khoăn với quy định bổ sung này.
Liệu có vượt quá so với chức năng nhiệm vụ của Tổng Kiểm toán Nhà nước được quy định tại điều 9?
Điều 10 của Luật Kiểm toán Nhà nước hiện hành hay không?
Và liệu có phù hợp với luật xử lý vi phạm hành chính hay không?
Các đại biểu đề nghị ban soạn thảo cần rà soát lại các quy định về chức năng và nhiệm vụ của kiểm toán nhà nước.
Bởi nếu tổ chức bộ máy của kiểm toán nhà nước mở rộng phạm vi hoạt động.
Thì sẽ khó bảo đảm được yêu cầu tinh gọn và hiệu quả, cũng như trồng chéo với chức năng nhiệm vụ của một số cơ quan khác.